Văn phòng Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho biết, giới chức nước này đã thông báo với phái viên Pháp Pierre Vimont một cách chắc chắn rằng.
Phía Israel chính thức từ chối lời mời của Pháp tham dự Hội nghị Hòa bình Trung Đông tại Paris vào cuối năm nay.
Lập trường của Israel về việc thúc đẩy tiến trình hòa bình là thỏa thuận chỉ có thể đạt được thông qua các cuộc đàm phán trực tiếp giữa chính quyền Israel với Palestine.
Phía Pháp chưa đưa ra bình luận nào, song Bộ Ngoại giao nước này cho biết vẫn lên kế hoạch tổ chức hội nghị hòa bình vào trước cuối năm nay.
Pháp đã nỗ lực thúc đẩy tiến trình hòa bình Trung Đông trong năm 2016, trong đó có việc tổ chức một hội nghị sơ bộ hồi tháng 6.
Với sự tham dự của Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu, Mỹ và các nước Ả Rập lớn để thảo luận các đề xuất.
Hội nghị này không có sự tham dự của Palestine và Israel. Phía Palestine khẳng định sẽ tham dự nếu hội nghị được tổ chức.